Mỹ công bố sẽ cung cấp 820 triệu đô la Mỹ trong gói viện trợ quân sự mới cho Ukraine.
Đợt viện trợ mới lần này bao gồm hệ thống tên lửa đất đối không và radar chống pháo binh.
Nhằm đối phó với các cuộc tấn công tầm xa của Nga.
Đây là gói viện trợ vũ khí và thiết bị quân sự thứ 14 của Mỹ dành cho Ukraine kể từ tháng 8 năm 2021.
Tổng cộng, Mỹ đã cung cấp vũ khí và huấn luyện quân sự cho Ukraine với tổng số tiền lên tới 8,8 tỷ đô la Mỹ.
Với gói viện trợ mới nhất, Mỹ sẽ mua lại hai hệ thống tên lửa phòng không do Na Uy phát triển.
Với tên gọi là NASAMS để cung cấp cho Ukraine.
Hệ thống tên lửa này cũng được Mỹ sử dụng để bảo vệ vùng trời xung quanh Nhà Trắng và nhà Quốc hội.
Ở thủ đô Washington DC.
Ngoài ra, Lầu Năm Góc cũng cung cấp thêm đạn cho hệ thống tên lửa tầm trung.
mà nước này cung cấp cho ukraine hồi tháng sáu